Mặc dù thủ đoạn không hề mới và cũng thường xuyên được các lực lượng chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Song nhiều người dân vẫn dễ dàng mắc bẫy hoặc cố tình xuất cảnh đi nước ngoài lao động trái phép.
Để rồi rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Nguyên nhân chính được xác định là do điều kiện kinh tế khó khăn.
Người lao động không có việc làm, không có thu nhập ổn định.
Nhất là nhận thức pháp luật của một số người dân còn hạn chế.
Nhiều người chỉ nghĩ đơn giản là sang nước ngoài lao động, tích góp được tiền, gửi về phụ giúp gia đình.
Mà không nghĩ rằng đây là hành vi vi phạm pháp luật của Việt Nam và các nước sở tại.
Và quan trọng hơn nữa, nó còn tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro, đe dọa trực tiếp tới quyền lợi, sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Đây là gia đình ông Đới Xuân Phong ở thôn Ngọc Diêm 2, xã Quảng Chính, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Có con trai là Đới Xuân Hậu, sinh năm 1992, vừa bị tử vong khi đi lao động trái phép tại Trung Quốc.
Theo lời kể của gia đình, tháng 8 năm 2020, nghe theo lời bạn bè, Hậu xuất cảnh trái phép.
Sang Trung Quốc làm thuê cho một cơ sở cắt kính.
Sau 2 năm làm việc vất vả, Hậu và một số công dân Việt Nam đã tìm cách vượt biên về nước.
Nhưng đã bị lạc trong rừng dẫn đến tử vong.
Con cái đi thì lúc đi làm ăn thì chả cũng chả ngăn cấm các con được.
Vì cuộc sống cả cho nên cũng chả giữ chả ngăn được.
Mà không may có đánh bắt thì chịu thôi.
Vô nhà mình mình phải chịu.
Sau gần một tháng đón hải cốt cậu con trai mới 19 tuổi tử vong.
Khi làm việc ở Campuchia.
Trở về, bà Ngân Thị Hải ở thôn Vĩnh Lợi, xã Hải Long, huyện Như Thanh.
Dường như vẫn chưa tin vào sự thật nghiệt ngã này.
Tháng 11 năm 2022, con trai bà là Lô Văn Quy.
Sinh năm 2004, nghe lời rụ rỗ lôi kéo của các đối tượng xấu.
Sang Campuchia làm việc trong một cơ sở lừa đảo trực tuyến.
Hơn 2 tháng sau, gia đình bà nhận được thông tin.
Con trai đã tử vong.
Nhờ sự hỗ trợ của các lực lượng chức năng.
Gia đình bà Hải mới đưa được hải cốt con trai về nước.
Khổ có một đứa con à, đi làm ăn cũng chả đi với bạn với bè thì cũng chả có tin có tức gì cả. Cái lúc con mất là ở trên huyện điện về rồi lên xã, rồi xã về thôn, rồi thôn biểu gia đình.
Đây chỉ là hai trong số nhiều nạn nhân đã tử vong.
Khi xuất cảnh đi lao động trái phép.
Tại nước ngoài trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Những năm gần đây.
Theo thống kê hiện nay, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Có khoảng 2.635 trường hợp đang cư trú.
Lao động trái phép.
Tại các nước.
Cũng có những trường hợp may mắn tìm được công việc.
Và thu nhập ổn định.
Nhưng phần lớn những người xuất cảnh đi lao động trái phép.
Ở nước ngoài đều đối mặt với nhiều rủi ro.
Như bị bóc lột, hành hạ, làm không công.
Nếu không phục tùng còn bị đánh đập tàn bạo.
Gây thương tích, thậm chí là tử vong.
Thời gian qua, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã khởi tố, bắt giữ nhiều đối tượng.
Về tội tổ chức, môi giới cho người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phát hiện xử phạt hành chính nhiều trường hợp.
Qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.